Trước đó, Thủ tướng và Phó Thủ tướng Thường trực đã tới dâng hương tưởng nhớ công lao của nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Võ Trí.

Theo đó, tặng mức quà 400.000 đồng cho người có công với cách mạng.
Bao gồm người hoạt động cách mạng trước ngày 1 tháng 1 năm 1945 đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người hoạt động cách mạng từ ngày 1 tháng 1 năm 1945 đến ngày khởi nghĩa tháng 8 năm 1945.
Đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng, bà mẹ Việt Nam anh hùng đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến.
Đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
thương binh người hưởng trợ cấp yêu đãi hàng tháng
người có công với chính sách như thương binh mức quà bốn trăm linh đồng cũng dành cho người hoạt động kháng chiến
Bị nhiễm chất độc hóa học, suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người có công giúp đỡ cách mạng đang hưởng trợ cấp nuôi dưỡng hàng tháng.
Thân nhân liệt sĩ đang hưởng trợ cấp tuất nuôi dưỡng hàng tháng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng quyết định tặng tăng mức quà 200.000 đồng cho đối tượng là thương binh.
Người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B.
Bệnh binh suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thương binh đang hưởng chế độ mất sức lao động.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa yêu cầu các bộ, cơ quan và các cấp chính quyền tập trung chỉ đạo bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Kỷ Hợi, trong đó lưu ý ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm, nhất là ngộ độc rượu.
Trong đó tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp về kiểm soát chặt chẽ.
Việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, hóa chất, kháng sinh trong sản xuất, chế biến thực phẩm.
Vừa bảo đảm an toàn thực phẩm, vừa góp phần bảo vệ, cải thiện môi trường nông thôn.
Các cơ quan chức năng tăng cường quản lý hoạt động giết mổ, kinh doanh thực phẩm tươi sống thông qua các giải pháp.
Như gom dần lại, hạn chế các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, thực hiện nghiêm việc xử lý chất thải, nước thải, bảo đảm yêu cầu về môi trường.
Đẩy mạnh việc quản lý an toàn thực phẩm đối với các loại thực phẩm được nhập khẩu theo đường tiểu ngạch.
Kết hợp với phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại các loại thực phẩm này.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu diễn ra các hoạt động của Ngày Chủ nhật đỏ với thông điệp.
Hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi.
Hàng ngàn lượt bạn trẻ, thanh niên, sinh viên trên địa bàn thành phố đã hăng hái tham gia.
Dự kiến chương trình sẽ thu được khoảng 50 đơn vị máu.
Đáp ứng 50% lượng máu cần thiết trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Ghi nhận tại trường Đại học Văn Hiến, thành phố Hồ Chí Minh, từ sáng sớm đã có hàng trăm sinh viên.
Thanh niên tình nguyện đến đăng ký hiến máu.
Bạn trẻ này có nhóm máu O và đây là lần đầu tiên tham gia hiến máu cứu người.
Em nghe nói là nhóm máu O hiện đang là rất là khan hiếm.
Mà nhóm máu O lại là nhóm máu cho đi.
Cho nên là một phần là người mang.
Nhóm máu O cho nên em mang đến niềm hy vọng cho nhiều người.
Em thấy chương trình này nó cũng rất là hữu ích, nó giúp đỡ cho mọi người những lúc cần thiết.
Tình nguyện hiến máu cứu người trong nhiều năm qua là hoạt động sôi nổi và tích cực.
Của cộng đồng sinh viên tại tp hcm.
Hoạt động này cũng thu hút sự tham gia của các tầng lớp nhân dân.
Các thầy giáo, cô giáo và đặc biệt là những nghệ sĩ có tấm lòng nhân ái.
Muốn cùng chung sức, chung vai với ngành y tế hiến máu cứu người.
Đây là lần đầu tiên mà em tham gia.
Chương trình Chủ nhật đỏ cũng như là hiến máu nhân đạo.
Thì em cảm thấy là bây giờ đang rất là hồi hộp.
Mình thấy là hiến máu là một việc làm ý nghĩa.
Hiến máu đi thì khi mà lượng máu mình nó hút đi thì mình ăn uống nó bồi bổ lại.
Đường máu tốt hơn thì cho mình nó đẹp hơn, thì khỏe hơn.
Cùng với các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Trong chuỗi hoạt động hiến máu lần này tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai lần lượt.
Ở các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn.
Dự kiến sẽ thu hút được khoảng 6.000 đến 7.000 đơn vị máu.
Mình tổ chức như này thì sẽ hưởng ứng được cái lễ hội Xuân Hồng.
Và sẽ thu gom được số lượng máu tăng lên rất nhiều.
Thông qua những cái ngày Chủ nhật đỏ này thì cũng gửi lời cảm ơn sâu sắc.
Đến đặc biệt những người hiến máu, vì những giọt máu nhân đạo của các bạn.
Đã giúp cho những người bệnh, những thân nhân người bệnh vượt qua gian khó.
Được biết chương trình Chủ nhật đỏ năm nay sẽ kéo dài hơn một tháng.
Bắt đầu từ ngày 26 tháng 12 năm hai nghìn.
mười tám đến hết tháng 1 năm 2019.
Với trên 70 đơn vị thu nhận máu tại gần 40 tỉnh thành phố trong cả nước.
Dự kiến sẽ thu gom gần 50 đơn vị máu.
Hỗ trợ khoảng 50% lượng máu cần thiết cho dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Vào khoảng 15 h 30 phút chiều nay đã xảy ra một vụ cháy hai tàu cá và ba căn nhà.
Trên tuyến sông An Hòa thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo đó, vào thời gian trên, ngọn lửa đã bùng phát từ chiếc tàu cá KG 1948 TS.
Do ông Lưu Văn Hầu, ngụ tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá làm chủ, đang neo đậu để sơn sửa.
Vụ cháy đã làm thiệt hại gần như hoàn toàn chiếc tàu cá này.
Và cháy lan sang một chiếc tàu khác đang đậu bên cạnh cũng do ông Hầu làm chủ.
Gây thiệt hại một phần cabin thân tàu.
Ba căn nhà nằm cạnh chiếc tàu này cũng bị cháy lan, làm thiệt hại gần như hoàn toàn.
Và đã đẩy ba hộ dân này lâm vào cảnh màn trời chiếu đất khi dịp Tết đã gần kề.
Sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời chữa cháy.
và chống cháy lan sang các tàu cá đang đậu gần đó cũng như căn nhà bên cạnh.
Sau gần 2 giờ đám cháy mới được khống chế, hiện cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Từ tháng 7 năm 2018 đến nay, tình trạng buôn lậu pháo trên địa bàn tỉnh Quảng Trị tăng đột biến.
Các đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi và hết sức manh động để đưa pháo về nội địa tiêu thụ.
Số vụ và số lượng pháo bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị thu giữ tăng gấp nhiều lần so với các năm trước đây.
Đây là chiếc xe chở gà do Nguyễn Thành Hạnh sinh năm 1996.
trú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị kiểm tra và phát hiện vận chuyển 280 kg pháo trên đường đi tiêu thụ.
Theo lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết, những năm trước đây.
Các đối tượng thường vận chuyển pháo về thị trường nội địa tiêu thụ vào dịp trước Tết Nguyên đán từ 1 đến 2 tháng.
Nhưng năm nay bắt đầu từ tháng 7 năm 2018.
Các đối tượng đã buôn bán và vận chuyển pháo từ nước bạn Lào về với nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mặt lực lượng chức năng.
Theo thống kê, từ tháng 7 năm 2018 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ hơn 24 vụ với 28 đối tượng.
Thu hơn 4 kg pháo, trong khi đó cùng kỳ năm trước chỉ bắt giữ 5 vụ, hai đối tượng, thu 600 kg pháo.
Các cái đối tượng mà xe khách thường xuyên có cái hầm hào gia cố thì kiểm tra kiểm soát nó chặt chẽ hơn.
Hành lang cánh gà hai bên cửa khẩu thì chúng tôi cũng đã có các văn bản phối hợp với lực lượng biên phòng.
Phía sau thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng công an để luôn bám sát địa bàn.
Đơn vị đã tập trung lực lượng nắm chắc cái tình hình nội và ngoài biên, đặc biệt là nắm tình hình từ xa.
Tổ chức một cái đội hình tuần tra kiểm soát, đấu tranh ngăn chặn và xử lý kiên quyết các cái hành vi vận chuyển buôn bán.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, tình hình buôn lậu pháo sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các ngành chức năng.
Đặc biệt là người dân cần có trách nhiệm hơn trong việc tố giác tội phạm.
Bởi đã có nhiều sự cố nguy hiểm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự và mất an toàn.
Từ việc buôn bán pháo nổ trên cả nước trong thời gian qua.
Nhất thế giới vừa kết thúc vòng đàm phán thương mại trong tuần qua. Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Trung Sơn nêu rõ, trong năm 2019, Bắc Kinh sẽ giải quyết thỏa đáng bất đồng thương mại và kinh tế với Mỹ.
Bộ Thương mại Trung Quốc sẽ thực thi cam kết trong cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Mỹ Donald Trump cuối năm 2017.
Nhất trí đình chiến thương mại trong vòng 90 ngày để giải quyết tranh cãi thuế quan.
Bắc Kinh cũng khẳng định vòng đàm phán trực tiếp đầu tiên giữa hai nước trong tuần qua.
Đã đặt nền tảng giải quyết mối lo ngại về thương mại của hai bên.
Ngoài ra, Bộ trưởng Trung Sơn nhấn mạnh Bắc Kinh sẽ giảm thiểu hàng rào đối với đầu tư nước ngoài.
Cũng như tháo gỡ các khó khăn mà các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào nước này đang gặp phải.
Bộ Thương mại Trung Quốc sẽ sớm thúc đẩy việc công bố luật đầu tư nước ngoài.
Khuyến khích đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực sản xuất và công nghệ cao.
Cũng như đầu tư vào khu vực miền Tây và miền Trung nước này.
Trong khi đó, làn sóng biểu tình áo vàng tiếp tục bùng phát trở lại trên khắp nước Pháp trong ngày hôm qua. Cảnh sát nước này đã bắt giữ nhiều đối tượng biểu tình quá khích. Tại Paris, hàng nghìn người biểu tình đã tuần hành về phía Khải Hoàn Môn, buộc.
cảnh sát nước này đã bắt giữ nhiều đối tượng biểu tình quá khích
Cùng xe bọc thép tại khu trung tâm Place de la Concorde và nhiều quận khác.
Hàng trăm cảnh sát cũng đã có mặt để đảm bảo an ninh tại đại lộ Champs Élysées.
Nơi tập trung nhiều ngân hàng cùng hệ thống cửa hàng sang trọng.
Bộ Nội vụ Pháp tuyên bố sẽ không khoan dung những hành vi quá khích.
Đồng thời cảnh báo tình trạng cực đoan hóa gia tăng trong số những người biểu tình hòa bình.
Từ tháng 11 đến nay, đã có hơn 5.300 đối tượng biểu tình quá khích bị bắt giữ tại Pháp.
Các máy bay chiến đấu của Israel vừa tiến hành không kích một số cơ sở và vị trí.
Của phong trào Hồi giáo vũ trang Hamas và các nhóm vũ trang ở dải Gaza.
Theo các nguồn tin, các máy bay chiến đấu Israel không kích các mục tiêu như các trại huấn luyện.
Và trạm canh gác thuộc lữ đoàn Al-Qassam, cánh vũ trang của Hamas.
Cùng các mục tiêu quân sự khác trên dải Gaza.
Trong khi đó, đơn vị pháo binh của Israel đóng tại biên giới phía đông dải Gaza và Israel.
Đã nã pháo vào các trạm canh gác quân sự gần biên giới.
Chưa có thông báo nào về thương vong trong các vụ tấn công, song đã có những thiệt hại về vật chất.
Israel tiến hành các cuộc tấn công trên sau khi nhiều quả tên lửa bắn từ dải Gaza.
Rơi trúng miền nam Israel.
Hiện chưa có thông báo về thương vong và thiệt hại từ cuộc tấn công bằng tên lửa này.
Cũng như chưa có tổ chức nào thừa nhận đứng sau vụ tấn công.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syria, quân đội Syria đã điều nhiều đoàn xe quân sự mới.
Từ miền đông tới tỉnh Hama ở khu vực phía bắc nước này.
Với mục tiêu chuẩn bị cho các chiến dịch quân sự quy mô lớn tại khu vực này trong thời gian tới.
Một số nguồn tin thực địa cho biết đoàn xe quân sự của quân đội Syri gồm hàng trăm binh sĩ.
Từ nhiều đơn vị khác nhau cùng với các thiết bị và khí tài quân sự hạng nặng.
Đã được đưa tới các mặt trận ở phía bắc thuộc tỉnh Hama, từ khu vực miền đông Deir Ezzor.
Hiện quân đội Syri đã tăng cường lực lượng tại nhiều cứ điểm.
Cùng các ngôi làng và thị trấn ở Tây Hama trong những ngày qua.
Đây là dấu hiệu cho thấy nhiều khả năng quân đội Syri sẽ sớm phát động.
Chiến dịch quân sự lớn ở khu vực miền Bắc, đặc biệt là khu vực tỉnh Idlib.
Trong khi đó, các đoàn xe quân sự của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ, trong đó bao gồm nhiều xe tăng.
Phương tiện quân sự và các đơn vị biệt kích đã có mặt tại khu vực biên giới.
Giáp với tỉnh Idlib của Syri.
Thưa quý vị, cứ vào dịp đầu năm mới, bất chấp thời tiết giá lạnh, đôi khi dưới 0 độ C.
Người dân Nhật Bản vẫn ngâm mình trong nước đá theo một nghi lễ truyền thống.
Nhằm cầu mong sức khỏe trong năm mới.
Mời quý vị và các bạn đến với một phong tục thú vị của người Nhật Bản ngay sau đây.
Trong ngày 13 tháng 1, gần 100 người dân Nhật Bản đã tập trung tại một ngôi đền.
Ở thủ đô Tokyo để cùng tham gia nghi lễ tắm nước đá trong đạo Shinto.
Nhằm thanh tẩy tâm hồn và cầu mong một năm mới luôn khỏe mạnh.
Đáng chú ý, trong số những người tham dự có 13 phụ nữ.
Một cụ ông 83 tuổi và một bé trai 9 tuổi.
Tôi tham dự nghi lễ vì năm nay được cho là năm không may mắn với tôi.
Tôi đưa con trai đi cùng để cậu bé có thể cổ vũ cho tôi.
Không chỉ thu hút sự tham gia của người dân địa phương.
Đông đảo du khách cũng rất hào hứng với nghi lễ này.
Tôi cho rằng đây là một truyền thống thú vị để đón năm mới.
Dù rất lạnh nhưng mọi người đều vui vẻ tận hưởng.
Tôi nghĩ hoạt động này còn nâng cao sự đoàn kết.
Theo thông lệ, nghi lễ tắm nước đá thường niên này được tổ chức vào ngày Chủ nhật.
Thứ hai của năm mới.
Đây cũng là năm thứ 64 nghi lễ độc đáo này được tổ chức tại Nhật Bản.
Bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.